hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phòng khám an toàn theo quy định của Bộ Y tế, giám sát, đánh giá sự tuân thủ của nhân viên y tế, bệnh nhân, người chăm sóc trong việc chấp hành các quy định phòng chống dịch của cơ sở y tế.
Bên cạnh đó, Sở Y tế cũng yêu cầu các cơ sở khám chữa bệnh tập trung rà soát, củng cố, siết chặt khâu sàng lọc, phân luồng, xét nghiệm đối với người ra hoặc vào điều trị nội trú, ngoại trú tại cơ sở y tế theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các cơ sở khám chữa bệnh phải bố trí sẵn sàng buồng hoặc phòng cách ly tạm thời tại các khoa lâm sàng để sử dụng, ban hành quy định nội bộ về sử dụng buồng cách ly, lối đi tách biệt từ buồng khám sang buồng lọc, buồng cấp cứu sàng lọc lên buồng cách ly tại các khoa lâm sàng. Trường hợp phát hiện ca mắc COVID-19 trong
sở y tế hà nội yêu cầu các cơ sở khám chữa bệnh phải bố trí sẵn sàng buồn hoặc phòng cách ly lối đi tách biệt từ buồn khám sang buồn khám sang buồn khám sang buồn cách ly lối đi tách biệt từ buồn khám sang buồn khám sang buồn cách ly
Từ ngày 26 tháng 11 đến nay, bệnh viện này đã phát hiện chùm ca Covid-19 với 9 F là nhân viên y tế.
Tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương, 8 giờ ngày 1 tháng 12, qua sàng lọc đo thân nhiệt hàng ngày, cán bộ y tế phát hiện hai bệnh nhân tại phòng 502, khoa sản bệnh lý, tòa nhà BC bị sốt và ho.
Đến ngày 3 tháng 12, tổng số mẫu xét nghiệm mà bệnh viện đã thực hiện là 2.081 mẫu, gồm nhân viên y tế, người nhà bệnh nhân và bệnh nhân.
Qua đó phát hiện 25 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có một nữ bác sĩ nội trú ở tầng 4 và 5 đều thuộc khoa sản bệnh lý.